Vào chiều ngày hôm qua tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, 2 năm tù về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và 2 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng, tổng hợp hình phạt đối với Long là 4 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào tháng 3 năm 2021, Long lên mạng xã hội mua một khẩu súng ổ xoay kiểu rulo và 25 viên đạn.
Vào tối ngày 17 tháng 4 năm 2021, do có mâu thuẫn tình cảm với người khác, lại sợ vợ ghen tuông.
Nên khi thấy người này xuất hiện gần khu vực nhà mình, Long đã lấy khẩu súng bắn chỉ Thiên hai phát để hăm dọa.
Nhưng không gây tiếng nổ, làm cho mọi người xung quanh hoảng sợ bỏ chạy.
Không dừng lại, Long tiếp tục gây náo loạn và về nhà bắn chỉ Thiên 5 phát đạn.
Vào ngày hôm sau, Long đã đến công an xã Vĩnh Trung đầu thú, giao nộp khẩu súng và đạn.